Chào mừng quý vị và các bạn đến với bản tin y tế ngày 17 tháng 3 do báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện. Bản tin ngày hôm nay sẽ có những tin tức đáng chú ý sau đây.
Cập nhật mới vụ ngộ độc cơm gà Trâm Anh, 358 ca ngộ độc, chủ quán hỗ trợ 500 triệu đồng.
Hà Nội ghi nhận 513 trường hợp mắc sốt xuất huyết, tăng 3 lần so với cùng kỳ năm 2022.
Nữ Việt kiều tử vong sau khi căng da mặt. Bé 6 tuổi phải nhập viện cấp cứu vì nuốt phải đồng xu.
Xuyên đêm cứu sống bệnh nhân u tim. Nuôi dưỡng thành công bé gái sinh non từ 850 g lên 1,7 kg trong hơn 5 tuần.
Trung Quốc đã cấy ghép thành công gan lợn được chỉnh sửa gen đầu tiên vào người.
Liên quan đến vụ hàng trăm người ngộ độc sau khi ăn cơm tại quán cơm gà Trâm Anh.
Ngày 16 tháng 3, tỉnh Khánh Hòa đã ghi nhận thêm 13 ca bệnh ngộ độc nghi có liên quan đến cơ sở này.
Được biết, chủ quán cơm đã hỗ trợ gần 500 triệu đồng tiền viện phí cho nhiều ca bệnh.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, quán cơm này đã bị tạm đình chỉ kinh doanh để phục vụ công tác điều tra.
Bác sĩ Trịnh Ngọc Hiệp, Phó Giám đốc Sở Y tế Khánh Hòa cho biết.
Các cơ sở y tế trên địa bàn toàn tỉnh ghi nhận thêm 13 trường hợp ngộ độc.
Nghi có liên quan đến thức ăn tại quán cơm gà ta đường Bà Triệu, thành phố Nha Trang.
Nâng tổng số ca bệnh lên 358 trường hợp.
Theo Phó Giám đốc Sở Y tế Khánh Hòa, trong số 358 ca bệnh, có 245 ca nhập viện điều trị.
Số bệnh nhân còn lại điều trị ngoại trú.
Ngày 16 tháng 3 có 48 người xuất viện, nâng tổng số ca hoàn thành điều trị lên 78 trường hợp.
Bác sĩ Trịnh Ngọc Hiệp cho biết, kết quả cấy phân từ 5 người bệnh trưởng thành trong vụ ngộ độc nghi.
Có liên quan đến quán cơm gà ta tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa, dương tính với khuẩn Salmonella.
Hiện Sở Y tế đã hướng dẫn các bệnh viện điều trị bệnh nhân ngộ độc theo hướng nhiễm trùng.
Nhiễm độc đường tiêu hóa do tác nhân Salmonella Group.
Đối với ca bệnh nặng là thai phụ 18 tuần tuổi đang điều trị tại khoa hồi sức tích cực chống độc.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh, đã tiếp xúc tốt, da niêm hồng, sinh hiệu ổn.
Các triệu chứng tiêu chảy, nôn ói, sốt đã giảm, ca bệnh tiếp tục được theo dõi thêm.
Liên quan đến vụ việc, dù chưa rõ nguyên nhân, tuy nhiên đại diện quán TA đã lên tiếng xin lỗi khách hàng.
Đồng ý trả viện phí cho bệnh nhân nằm viện.
Theo đại diện quán ta, khi xuất viện, các khách hàng cung cấp hóa đơn viện phí phía quán sẽ có hỗ trợ.
Đại diện quán cơm gà Ta cho biết, tính đến nay phía quán cơm đã hỗ trợ nhiều người bệnh.
Số tiền đến gần 500 triệu đồng.
Tính từ đầu năm 2024 cho tới ngày 15 tháng 3, Hà Nội đã ghi nhận 513 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
tăng ba lần so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba
Ngành y tế thủ đô đặt ra mục tiêu phấn đấu cụ thể, đó là 100% xã phường thị trấn.
Xây dựng lực lượng cộng tác viên y tế dân số, đội xung kích diệt bọ gậy.
Nhằm hỗ trợ thực hiện công tác bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Trong thời gian tới, có thể vẫn sẽ ghi nhận nhiều bệnh nhân, do đó người dân không được chủ quan.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội thông tin, trong những tuần gần đây.
Trên địa bàn thành phố tiếp tục ghi nhận giải rác các ca mắc sốt xuất huyết.
Trung bình từ 17 đến 24 ca một tuần.
Tính từ đầu năm 2024 cho đến ngày 15 tháng 3, Hà Nội đã ghi nhận 513 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Tăng 3 lần so với cùng kỳ năm 2023.
Cũng theo CDC Hà Nội, từ đầu năm đến nay, thành phố có 5 ổ dịch sốt xuất huyết.
Hiện tất cả các ổ dịch đã kết thúc.
Trong số các quận huyện có nhiều bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Quận Đống Đa với 81 ca, Hà Đông 58 ca, Hoàng Mai có.
Ca, Hai Bà Trưng có 32 ca, Bắc Từ Liêm và huyện Chương Mỹ mỗi nơi có 29 ca.
Quận Thanh Xuân có 25 ca.
Theo điều tra dịch tễ học, bệnh sốt xuất huyết thường xảy ra từ tháng 8 đến tháng 11.
Đỉnh điểm của dịch bệnh này có thể xảy ra vào tháng 10, tháng 11.
Thế nhưng những năm gần đây, bệnh xuất hiện từ rất sớm, ngay từ đầu năm.
Các chuyên gia y tế cho rằng nguyên nhân dịch bệnh xuất hiện từ sớm và gia tăng.
Là do công tác phòng chống dịch ở một số nơi chưa quyết liệt.
Ngoài ra còn có nguyên nhân từ yếu tố thời tiết thay đổi thất thường.
Nồm ẩm, mưa nhiều, những yếu tố thuận lợi để muỗi phát triển.
Nữ Việt kiều 70 tuổi tử vong chưa rõ nguyên nhân khi điều trị chảy xệ da mặt và thừa da mi dưới.
Bằng phương pháp căng da mặt cổ, phẫu thuật thừa da mi dưới.
Theo báo cáo, ngày 13 tháng 3, Bệnh viện Thẩm mỹ GK Nhật Hàn đã tiếp nhận bệnh nhân nữ NTTL.
Sinh năm 1954, đến điều trị chảy xệ da mặt và thừa da mi dưới.
Tại đây, bệnh nhân được chỉ định điều trị bằng phương pháp phẫu thuật căng da mặt cổ, phẫu thuật thừa da mi dưới.
Trong quá trình điều trị cho bệnh nhân đã có sự cố y khoa vượt ngoài khả năng điều trị của bệnh viện.
Được ghi nhận tại báo cáo sự cố y khoa số BB 0124 ngày 13 tháng 3 năm 2000.
Hai mươi bốn nên bệnh viện đã chuyển bệnh nhân đến Bệnh viện Quân y 175 vào lúc 18 h 30 phút ngày 13 tháng 3 để tiếp tục điều trị.
Chiều cùng ngày, tiến sĩ bác sĩ Trần Quốc Việt, giám đốc Bệnh viện Quân y 175 cũng đã xác nhận.
Đơn vị này có tiếp nhận cấp cứu một người phụ nữ bị tai biến sau thẩm mỹ căng da tại một cơ sở thẩm mỹ ở quận 1.
Theo Giám đốc Bệnh viện Quân y 175 Trần Quốc Việt, bệnh nhân nữ TNTTL sinh năm 1954, nhập viện ngày 13 tháng 3 trong tình trạng nặng.
Đội ngũ y bác sĩ đã cố gắng cấp cứu và chuyển khoa hồi sức tích cực để điều trị.
Tuy nhiên, bệnh nhân đã tử vong vào sáng ngày 16 tháng 3.
Sau khi bệnh nhân tử vong, phía bệnh viện đã có báo cáo với Sở Y tế tp hcm, thực hiện đúng quy trình pháp lý.
Y tế tp Hcm cũng đã xuống làm việc với Bệnh viện Quân y 175, thống nhất sau khi có kết luận sở sẽ chính thức thông tin, Giám đốc Trần Quốc Việt cho hay.
Tại Việt Nam cũng như một số quốc gia, phần lớn trường hợp tai biến đến bệnh viện khám đều do làm đẹp không an toàn tại nhiều cơ sở thẩm mỹ không được cấp phép.
Các chuyên gia phẫu thuật thẩm mỹ cho rằng khi nhu cầu làm đẹp của chị em tăng cao, nhiều người lại tìm đến các cơ sở thẩm mỹ theo kiểu thông tin quảng cáo và truyền tai.
Mà không tìm hiểu đó có phải là các cơ sở được cấp phép hay chưa, có được phép thực hiện thủ thuật hay không. Vì thế các tai biến có nguy cơ cao xảy ra.
Tai nạn ngộ độc nói chung và nuốt dị vật ở trẻ em nói riêng hết sức phổ biến do trẻ hiếu động muốn khám phá tìm hiểu mọi thứ nhưng lại chưa có ý thức về sự nguy hiểm.
Mới đây, Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng đã tiếp nhận và xử trí thành công gắp dị vật là đồng xu chơi game cho một bệnh nhi 6 tuổi.
Trao đổi với báo Sức khỏe và Đời sống, đại diện Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng cho biết.
Cách đây ít ngày, các bác sĩ của đơn vị đã tiếp nhận bé NNNQ, 6 tuổi, trú tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, vào cấp cứu, nghi nuốt phải đồng xu chơi game.
Theo lời kể của gia đình, trong lúc đang chơi với bạn, cháu NNQ có nuốt đồng xu chơi game. Sau khi nuốt, Quy thấy khó chịu, đau vùng cổ, buồn nôn.
Mặc dù gia đình đã kích thích cho cháu nôn ra nhưng càng cố nôn cháu càng đau, tức ngực nhẹ.
Lúc này, gia đình vội chuyển Quy vào Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng cấp cứu.
Ngay khi tiếp nhận bệnh nhân, các bác sĩ tại Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng đã tiến hành thăm khám và làm xét nghiệm cần thiết để chẩn đoán.
Kết quả hình phim, các bác sĩ đã phát hiện một vật cản âm tròn, đều, mô tả như đồng xu, mật độ như kim loại, nằm tại vị trí thực quản ngực.
Cháu bé đã nhanh chóng được tiến hành gây mê, nội soi và gắp kịp thời đồng xu, kích thước gần 3 cm ra khỏi đoạn 1/3 giữa thực quản an toàn.
Sau khi được nội soi gắp thành công đồng xu ra khỏi thực quản.
Hiện sức khỏe của cháu bé đã được ổn định.
Các bác sĩ khuyến cáo phụ huynh không để các cháu ra ngoài tầm mắt tầm tay của người lớn.
Đặc biệt khi gia đình có con nhỏ, không nên có bất cứ một vật gì sắc nhọn và kích thước có thể vừa miệng trẻ trong tầm với tay của trẻ.
Khi phát hiện trẻ nuốt phải dị vật thì phụ huynh cần nhanh chóng đưa trẻ tới cơ sở y tế để được xử trí kịp thời.
Ngày 15 tháng 3, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ cho biết.
Các bác sĩ khoa phẫu thuật tim của bệnh viện vừa phẫu thuật xuyên đêm cấp cứu thành công trường hợp bệnh nhân bị u nhầy nhĩ phải rất lớn.
Dọa lấp van ba lá. Hiện tại bệnh nhân tỉnh táo, tiếp xúc được và dấu hiệu sinh tồn ổn định.
Trước đó vào khoảng 12 h 42 phút ngày 13 tháng 3, Bệnh viện Đa khoa Cần Thơ đã tiếp nhận bệnh nhân nam HVT.
Sinh năm 1974, ngụ tại huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Qua kết quả thăm khám siêu âm tim, u nhầy nhĩ phải kích thước 39 x 39 x 52 mm, đồng nhất, tròn đều, có cuốn, chiếm gần trọn nhĩ phải, u rất di động.
Bệnh nhân có chỉ định phẫu thuật cấp cứu, mổ tim là một trong những phẫu thuật phức tạp nhất trong điều trị tim mạch.
Phẫu thuật tim là một can thiệp lớn ảnh hưởng đến tính mạng bệnh nhân.
Do đó, để đảm bảo an toàn cho bệnh nhân, kiểm soát được tai biến, hạn chế biến chứng có thể xảy ra trong và sau phẫu thuật.
Thì vai trò rất lớn thuộc về công tác chuẩn bị trước mổ.
Biệt cho bệnh nhân mổ tim cấp cứu. Ekip phẫu thuật do bác sĩ chuyên khoa 2 Lâm Việt Triều, trưởng khoa phẫu thuật tim thực hiện ngay trong đêm.
Kết quả ghi nhận, khối u có cuốn bám vào thành bên nhĩ phải, gần lỗ đổ tĩnh mạch chủ dưới, kích thước 50 x 40 x 30 mm, mật độ u bở, nhiều múi, van ba lá hở do giãn vòng van.
Tiến hành lấy trọn u kèm cuống, tái tạo một phần thành bên nhĩ phải, sửa van ba lá.
Phẫu thuật thành công sau 3 giờ, ca phẫu thuật kết thúc lúc 3 giờ sáng.
Hiện tại, bệnh nhân tỉnh táo, tiếp xúc được, dấu hiệu sinh tồn ổn định và đang được theo dõi, điều trị tại khoa phẫu thuật tim.
Sau mổ, bệnh nhân cần được tái khám định kỳ và siêu âm tim hàng năm để phát hiện u tái phát.
Trường hợp bé gái sinh non 30 tuần đã được Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam thông tin.
Bệnh viện vừa nuôi sống thành công chỉ sau hơn 5 tuần điều trị và chăm sóc tích cực, bé gái đạt 1,7 kg.
Đây là em bé sinh non có trọng lượng nhỏ nhất từ trước đến nay tại bệnh viện này.
Trước đó vào lúc gần 2 giờ sáng ngày 5 tháng 2, mẹ bé là sản phụ PTTA 31 tuổi.
trú tại xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Nhập viện cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam trong tình trạng chuyển dạ, sản giật nặng.
Thai chỉ mới được 30 tuần tuổi.
Sản phụ nhanh chóng được hội chẩn, chuyển mổ cấp cứu và bé gái được sinh ra chỉ nặng 850 gram.
Sau sinh, bé tím tái, nhịp tự thở yếu, nhịp tim chậm dưới 80 lần trên một phút.
Lập tức được hồi sức ngay tại phòng mổ. Khoảng 10 phút bé hồng hơn.
Nhịp tim tăng lên hơn 100 lần trên một phút và chuyển về hồi sức sơ sinh thuộc khoa nhi.
Tại đây, bé được đặt khí quản và tiến hành bóp bóng, thở máy và đặt tĩnh mạch rốn để nuôi dưỡng.
Bơm trưởng thành phổi.
Trong quá trình điều trị, các bác sĩ khoa nhi đã cho bé thở máy, sau đó chuyển sang thở NCPAP.
Bé được các bác sĩ chỉ định dùng kháng sinh, nuôi dưỡng tĩnh mạch.
Có một đợt truyền máu và điều trị các cơn ngưng thở, bổ sung vitamin.
Bé đã được kiểm tra thị lực và thính lực hiện tại bình thường.
Qua sự việc này, các mẹ bầu cần lưu ý khi mẹ có dấu hiệu chuyển dạ giai đoạn non.
Cần đến cơ sở y tế gần nhất để các bác sĩ và điều dưỡng kịp thời can thiệp.
Với những bé sinh non bắt buộc phải dùng hoàn toàn bằng sữa mẹ.
Người nhà cũng cần kết hợp với nhân viên y tế dùng phương pháp kangaroo sớm.
Để sức khỏe của bé ổn định nhanh và tốt hơn.
Các nhà khoa học Trung Quốc đã cấy ghép thành công gan lợn được chỉnh sửa gen đầu tiên vào người.
Một bước đột phá có thể giúp giảm bớt tình trạng thiếu nội tạng.
Theo Đại học Y Không quân Trung Quốc, việc cấy ghép khác loài có thể mang lại lợi ích.
Cho nhiều bệnh nhân mắc bệnh gan giai đoạn cuối và có thể thay thế hoàn toàn việc cấy ghép gan người.
Theo một bài đăng ngày 14 tháng 3 trên tài khoản WeChat chính thức của Đại học Y Không quân.
Tại tỉnh Thiểm Tây, Trung Quốc, một bệnh nhân chết não ở nước này đã được cấy ghép thành công gan lợn.
Vào cơ thể hôm 10 tháng 3. Gan lợn dùng trong ca phẫu thuật đã được chỉnh sửa để xóa nhiều gen.
Liên quan đến protein gây đào thải nội tạng. Thông tin cho biết, máu và mật của gan được cấy ghép.
Đều tốt và bệnh nhân không có dấu hiệu đào thải nội tạng trong 96 giờ sau cuộc phẫu thuật.
Trường đại học cho biết đây là ca cấy ghép gan lợn vào cơ thể người đầu tiên trên thế giới.
Theo một nghiên cứu trên tạp chí Gan học năm 2023, hàng năm trên toàn thế giới có khoảng 2 triệu.
Ca tử vong do bệnh gan gây ra. Có tới 500.000 bệnh nhân mới ở Trung Quốc.
Phải đối mặt với bệnh suy gan mỗi năm. Cách chữa trị duy nhất cho bệnh nhân suy gan là ghép gan mới.
Và rất nhiều người đã cận kề cái chết đang chờ đợi để được làm điều đó.
Cấy ghép khác loài là một cơ quan từ loài này được đưa vào cơ thể của loài khác.
Là một giải pháp được xem là khá tối ưu vì chúng không phụ thuộc vào nguồn cung từ người hiến tạng.
Cũng theo Đại học Y Không quân Trung Quốc, việc cấy ghép khác loài có thể mang lại lợi ích cho.
Nhiều bệnh nhân mắc bệnh gan giai đoạn cuối hơn và có thể thay thế hoàn toàn việc cấy ghép gan người. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.